Rạng sáng ngày hôm nay, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại tầng 18 trung cư Văn Khê, phường La Khê, quận Hà Đông, Hà Nội.
Cảnh sát đã giải cứu được 11 người thoát nạn.
Vào khoảng 5 giờ sáng nay, nhận tin báo cháy tại phòng 1806 tòa nhà CT1 Văn Khê, phường La Khê.
Công an quận Hà Đông nhanh chóng điều động lực lượng và phương tiện đến làm nhiệm vụ.
Ngay sau khi tiếp cận hiện trường, các lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp của công an quận, thành phố.
Nhanh chóng triển khai cứu nạn, hướng dẫn người dân thoát nạn.
mười một người được hướng dẫn thoát khỏi đám cháy an toàn
Đặc biệt trong số nạn nhân có một cụ bà không di chuyển được nên lực lượng cứu hộ đã cõng đưa cụ đến nơi an toàn.
Khoảng 20 phút sau thì dập tắt hoàn toàn đám cháy.
Theo ghi nhận ban đầu, đám cháy không gây thiệt hại về người.
Nguyên nhân dẫn đến hỏa hoạn đang được các lực lượng chức năng làm rõ.